Trong vài năm gần đây, ngành du lịch của tỉnh Bình Định phát triển nở rộ.
Đặc biệt là vào mùa cao điểm, Quy Nhơn lại thu hút một lượng đông đảo khách trong nước và quốc tế.
Vì thế có rất nhiều ngư dân tại các xã ven biển có xu hướng chuyển nghề sang làm du lịch.
Tình trạng này đang đặt ra một yêu cầu cấp bách, đó là cần sớm có định hướng về nghề nghiệp cho các ngư dân.
Trước khi họ đầu tư theo cách tự phát và ồ ạt vào lĩnh vực này.
Ngư dân Mai Xuân Trung là chủ ghe câu mực tại xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Hơn 20 năm nay, ông hành nghề đánh bắt ven bờ, chủ yếu bằng nghề câu mực đêm.
Nhưng hè năm nay, ông quyết định mở dịch vụ đưa du khách lên ghe của mình và hướng dẫn họ câu.
Theo ông, điều này vừa giúp giữ được nghề truyền thống, vừa cải thiện thêm thu nhập hàng đêm.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên, ghe câu mực của ông Trung chưa đáp ứng được các điều kiện để làm du lịch.
Ghe quá nhỏ, chỉ có thể chở tối đa 6 khách, lại không hề trang bị áo phao và các thiết bị bảo hộ.
Còn anh Võ Ngọc Triển, chủ tàu cano Phát Triển, khi thấy du khách đổ về quê mình rất đông.
Cũng mạnh dạn đầu tư hơn 400 triệu mua chiếc cano 30 chỗ để làm tour du lịch biển đảo.
Các tour này sẽ đưa du khách tham quan các thắng cảnh đẹp nổi tiếng của Quy Nhơn.
Như đảo Hòn Sẹo, Hòn Khô, bãi tắm Kỳ Co, Eo Gió.
Theo anh Triển, dù lượng khách rất nhiều và cho thu nhập khá.
Nhưng nhìn chung các dịch vụ du lịch tại địa phương đang tồn tại nhiều vấn đề.
Ở này còn có khuyết điểm.
Ví dụ như là kinh nghiệm chưa có, rồi còn du lịch tự phát.
Không có chu đáo cho quý khách, thường bỏ bê quý khách.
Vì vậy nên số lượng năm nay giảm đi năm trước nhiều.
Nếu như năm 2015, toàn xã Nhơn Lý chỉ có 8 cano phục vụ du lịch.
Thì đến nay đã có hơn 50 chiếc lớn nhỏ hoạt động du lịch.
Trước sự phát triển ồ ạt này.
Chính lãnh đạo các cấp của tỉnh Bình Định đã đưa ra nhiều giải pháp.
Nhằm đẩy mạnh quy hoạch, quản lý các dịch vụ du lịch biển đảo.
Tại nơi phát triển mạnh như xã Nhân Lý.
Một hợp tác xã du lịch đã được thành lập để dễ tập trung hướng dẫn.
và quản lý hoạt động của các chủ cano du lịch.
Du lịch biển đảo Bình Định trong thời gian qua là phát triển rất là tốt.
Chúng tôi đã quy hoạch lại cái vịnh bờ biển Quy Nhơn, vịnh Phương Mai.
Và cái 134 km bờ biển của tỉnh để mà phát triển.
Du lịch biển là một sản phẩm và với những cái sản phẩm du lịch độc đáo.
Để mà phục vụ cho du khách.
Theo dự báo, năm 2018, Bình Định tiếp tục là điểm đến.
Của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Trong năm nay, ngành du lịch tỉnh phấn đấu đón hơn 4 triệu lượt khách.
Tăng 9%, trong đó du khách quốc tế ước đạt hơn 340.000 lượt khách.
Tăng 30% so với năm 2017.
Nhưng phải có những chiến lược phát triển.
Quy hoạch thiết thực để luôn cải thiện và nâng cao chất lượng dịch vụ.
Đặc biệt là đào tạo nghiệp vụ du lịch cho các ngư dân làm du lịch.
Mới có thể thu hút du khách quay trở lại.
Bởi nếu du khách không trở lại thì các ngư dân.
Những người đã đầu tư nhiều tỷ đồng vào làm du lịch.
Sẽ lại là những người chịu thiệt thòi nhất.